Thông tin mà chúng tôi vừa mới nhận được, tối nay Bộ Y tế đã công bố thêm 3 ca mắc COVID-19 thứ 54, 56, 55, 56 tại Việt Nam.
Cụ thể là bệnh nhân thứ 54 là nam, quốc tịch Latvia.
Đây là du khách người nước ngoài đã đi trên 3 chuyến bay từ Tây Ban Nha đến thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Hồ Chí Minh Phú Quốc và chiều ngược lại.
Hiện tại bệnh nhân đang được điều trị cách ly tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp Hcm.
Bệnh nhân thứ 55 là nam, 35 tuổi, quốc tịch Đức.
Bệnh nhân là hành khách trên chuyến bay VN 0018 từ Pháp về Nội Bài vào sáng ngày 14 tháng 3 năm 2000.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội đã tổ chức sàng lọc, lấy mẫu xét nghiệm và cho biết kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Bệnh nhân thứ 56 là nam, 30 tuổi, quốc tịch Anh.
Bệnh nhân này là hành khách trên chuyến bay từ Anh về Nội Bài vào lúc 5 giờ 30 phút sáng ngày 9 tháng 3.
Sau khi nhập cảnh vào Hà Nội, bệnh nhân này gặp thêm.
Hai người bạn nữa cũng nhập cảnh vào Hà Nội nhưng khác chuyến bay để đi du lịch cùng nhau.
Cả hai đều là nữ quốc tịch Anh.
Bệnh nhân đăng ký ở khách sạn Hà Nội Paradise Central Hotel một đêm.
Đến ngày mười tháng 3 thì trả phòng.
Từ ngày mười đến ngày 13 tháng 3, bệnh nhân này đi du lịch tại Sapa.
Trong đó có lưu trú ở khách sạn Mountain River Homestay Sapa.
Sau đó bệnh nhân này quay trở lại Hà Nội và lưu trú tại khách sạn Oriental Silter từ ngày 13 tháng 3 đến nay.
Sau khi bệnh nhân đến khách sạn lưu trú.
Ủy ban nhân dân phường Hàng Đào đã nắm bắt được thông tin và công bố quyết định cách ly đối với bệnh nhân này.
Hồi 20 h ngày 14 tháng 3, kết quả xét nghiệm lâm sàng của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội là dương tính với SARS-CoV-2.
Và mẫu bệnh phẩm đã được gửi sang Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương để xét nghiệm khẳng định và cho kết quả dương tính.
Hiện tại hai bệnh nhân số 55 và 56 đang được cách ly tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh trong tình trạng sức khỏe ổn định.
Trong khi đó, kết quả xét nghiệm mới nhất của 63 cư dân sống tại chung cư Hòa Bình, quận 10, tp Hcm.
Nơi phát hiện có ca mắc COVID-19 thứ 48 sinh sống cho thấy tất cả đều âm tính.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành lấy mẫu bệnh phẩm của 50 cư dân sống tại tầng 1, 2 và 3 của Block A và 13 nhân viên bảo vệ giữ xe tạp vụ.
Ngày 15 tháng 3, tất cả 63 người này đều có kết quả xét nghiệm bước đầu âm tính.
Trước đó, kết quả xét nghiệm ngày 14 tháng 3 của 20 người tiếp xúc gần với bệnh nhân đều âm tính.
Hiện các hộ dân vẫn đang được tiếp tục cách ly.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm tất cả các cư dân từ tầng 4 đến tầng thượng của khu A.
Hạn chế sự ra vào của các căn hộ khu A1 chờ kết quả xét nghiệm.
Riêng đối với các căn hộ liền kề ở tầng 1 khu A1 nhà bệnh nhân vẫn sẽ tiếp tục được cách ly tại chỗ dưới sự giám sát của y tế địa phương.
Còn trên thế giới, tính đến thời điểm hiện tại, tổng số ca nhiễm SARS-CoV-2 được xác nhận trên toàn cầu đã vượt mốc 160.000 người.
Trong đó có hơn 6.000 người đã tử vong.
Dịch bệnh đã có mặt tại 153 quốc gia và vùng lãnh thổ trên toàn thế giới.
Tâm điểm của đại dịch hiện là châu Âu, với những điểm nóng như là Italia, Tây Ban Nha và Pháp.
Trong khi điểm nóng Iran ở Trung Đông vẫn chưa thể cải thiện được tình hình.
Uzbekistan, Cộng hòa Dân chủ Congo và đảo quốc Seychelles là những nước tiếp theo xác nhận trường hợp nhiễm virus SARS-CoV-2 đầu tiên.